Ở một số nơi trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long, giá thanh long ruột đỏ dao động ở mức từ 25.000 đến 30.000 đồng một kg, tăng gấp 2 lần so với cây thanh long ruột trắng.
Do hiệu quả kinh tế mang lại khá cao, vì vậy một số nhà vườn trong vùng đã bắt đầu tăng nhanh diện tích trồng loại cây này.
Thanh long ruột đỏ có thời gian sinh trưởng tương đối ngắn, từ khi trồng đến thu hoạch khoảng 18 tháng.
Đây là loại trái cây cho thu hoạch giải vụ kéo dài khoảng 6 tháng, năng suất bình quân khoảng 60 kg trên cây trên năm.
Với giá bán như hiện nay, mỗi cây cho thu nhập khoảng 1,5 triệu đồng trên năm.
Theo Viện Cây Ăn Quả miền Nam, các địa phương cần làm tốt công tác quy hoạch trồng cây thanh long.
Không nên chạy theo phong trào trồng ao ạt dẫn đến tình trạng cung vượt cầu.
Đồng thời khuyến cáo các nhà vườn là mặt hàng nào cũng phải theo quy luật cung cầu.
Nếu trồng nhiều một loạt thanh long, khi nguồn cung cao hơn lượng cầu.
Chắc chắn giá sẽ xuống thấp.
Mặt khác, thanh long thu hoạch vẫn có đến 70% đến 80% tiêu thụ ở thị trường nước ngoài.
Nếu vì lý do nào đó thị trường này hạn chế nhập khẩu.
Sẽ làm cho lượng cung dư thừa, giá thấp xuống ảnh hưởng đến người dân.